Ngày 13 tháng 3, công ty cổ phần tàu cao tốc Superdong, Kiên Giang khởi động dự án bến tàu Trần Đề, Sóc Trăng đi Côn Đảo tại ấp Đầu Rồng, thị trấn Trần Đề.
Dự án này là điểm nhấn phát triển du lịch của tỉnh Sóc Trăng.
Dự án tàu cao tốc đi Côn Đảo bao gồm hai hạng mục chính.
Đầu tư tàu cao tốc Superdong Côn Đảo 1 với tổng mức đầu tư khoảng 50 tỷ đồng.
Đầu tư bến tàu Trần Đề với tổng mức 90 tỷ đồng.
Dự án dự kiến chính thức khai trương vào tháng 6 năm nay.
Ước tính 6 tháng đầu tiên đi vào khai thác, bến tàu có thể đón được hơn 30.000 lượt khách. Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Sóc Trăng.
Tuyến tàu cao tốc từ Trần Đề, Sóc Trăng đi Côn Đảo là dự án du lịch kết nối đồng bằng sông Cửu Long với Côn Đảo.
Đáp ứng quy hoạch phát triển du lịch theo tuyến biển và thăm di tích lịch sử Côn Đảo.